Trong hôm nay, học sinh các tỉnh đã kết thúc kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay ở thành phố Đà Nẵng, các thí sinh chỉ thi hai môn.
Đó là ngữ văn và toán, tức là bỏ xét thi tuyển môn ngoại ngữ.
Được biết năm nay Đà Nẵng có hơn 9.400 chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10.
Tại thành phố Cần Thơ kết thúc 3 môn thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Năm học 2019-2020, chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập của thành phố Cần Thơ.
Từ 70 đến 75% đối với các quận, 75 đến 80% đối với các huyện.
Dự kiến sẽ có khoảng 2.300 học sinh lớp 9 sẽ vào học hệ khác.
Còn tại tỉnh Lào Cai, hôm nay 6.246 thí sinh đã làm bài thi môn ngữ văn và môn toán.
Kết thúc buổi thi, nhiều thí sinh cho biết cấu trúc đề thi năm nay cũng không thay đổi nhiều so với năm trước.
Đề bài có nội dung bám sát chương trình.
Trong sách giáo khoa khá phù hợp với học lực của các em.